Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19, đặc biệt là xuất hiện tình trạng người dân ra đường đông hơn khi vẫn đang trong thời gian giãn cách xã hội, gây nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Vào ngày 15 tháng 8, Công an thành phố Hà Nội đã tăng cường thêm 6 tổ liên phòng đặc biệt tuần tra kiểm soát, xử lý các trường hợp vi phạm về giãn cách xã hội.

Tại ngã tư Giải Phóng Đại Cồ Việt, lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông trên đường đông không kém những ngày chưa có lệnh giãn cách xã hội.
Có rất nhiều lý do để người dân ra đường trong thời điểm này. Thậm chí có những người biết là sai nhưng vẫn cố di chuyển.
Tôi đi giao hàng thực phẩm, đi sai tuyến đường, có giấy nhưng mà giấy đi Hà Đông mình đi sai lên quận Đống Đa, vì có một đơn hàng ở đây là đi nhầm cung đường.
Sau 3 tuần giãn cách xã hội, thành phố Hà Nội đạt được một số thành quả nhất định trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, việc người dân ra đường đông vào thời gian gần đây sẽ khiến việc dập dịch của chính quyền thành phố trở nên khó khăn hơn.
Nhà mình mặt đường nên là mình thấy người dân đi lại rất là đông.
Mà người dân ra ngoài không cần thiết là thật sự là một nguy cơ rất là lớn đối với cái dịch bệnh.
Cần có những tổ công tác này để kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra ngoài đường nếu thật sự không có việc gì cần thiết.
Hà Nội quyết định thành lập thêm 6 tổ công tác, trong đó có thành viên nhiều đơn vị thuộc công an thành phố.
Các tổ công tác sẽ tập trung kiểm tra công tác tuần tra kiểm soát của các đơn vị cơ sở.
Đồng thời, sẵn sàng tiếp ứng các chốt trên địa bàn thành phố khi cần hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113.
Các tổ công tác sẽ duy trì thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, đảm bảo khép kín địa bàn.
và không đeo khẩu trang và kết hợp đấy và chúng tôi cũng qua cái kết hợp kiểm soát đấy chúng tôi có thể phát hiện ra tất cả các vi phạm về pháp luật khác
Vi phạm là ra đường không có lý do và không đeo khẩu trang, và kết hợp đấy và chúng tôi cũng qua cái kết hợp để kiểm tra kiểm soát đấy, chúng tôi có thể phát hiện ra tất cả các vi phạm về pháp luật khác có liên quan đến hình sự, liên quan đến tất cả các mặt quản lý hành chính.
Hiện tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp. Hà Nội mỗi ngày vẫn ghi nhận hàng chục ca dương tính với Covid.
Nếu ý thức của người dân không được nâng cao, vẫn còn tâm lý chủ quan, Hà Nội sẽ khó giữ được thành quả chống dịch.
Vì vậy, mỗi người dân thủ đô cần có tâm lý vững vàng, quyết.
Đồng lòng cùng chính quyền đẩy lùi dịch bệnh.